Trong diễn biến liên quan, Nga ngày hôm qua cho biết đã thiết lập một hành lang nhân đạo cho binh sĩ Ukraine rút khỏi thành phố Mariupol.
Moscow cũng thông báo đã trục xuất nhiều nhà ngoại giao Bỉ, Hà Lan và Áo nhằm đáp trả các biện pháp tương tự của các nước này.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết đã mở một hành lang nhân đạo tại Mariupol cho các binh sĩ Ukraine tình nguyện hạ vũ khí.
Theo đó, toàn bộ hoạt động quân sự xung quanh điểm nóng giao tranh ở nhà máy cán thép Azovstal được tạm ngưng.
Các loạt xe nhân đạo cũng được triển khai để đưa binh sĩ Ukraine rời khỏi thành phố đến những cơ sở tạm trú.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Nga thông báo bắt đầu triển khai giai đoạn mới trong chiến dịch quân sự đặc biệt của mình, tập trung vào khu vực miền đông Ukraine.
Cùng ngày, Đại sứ Nga tại Ba Lan tuyên bố Moscow sẽ đáp trả Ba Lan nếu đại sứ quán nước này ở Warsaw phải dừng hoạt động do không nhận được ngân sách ở trong nước.
Tháng trước, Ba Lan đã trục xuất 45 nhà ngoại giao Nga cũng như phong tỏa tài khoản ngân hàng của Đại sứ quán Nga ở nước này.